Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Trung Trung Bộ.
Nên trong đêm nay, các tỉnh thành trên cả nước ta vẫn duy trì mưa rào và rông.
Trong đó nơi có lượng mưa lớn nhất là các tỉnh thành Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Ngoài tác động của rãnh áp thấp đi qua Trung Trung Bộ.
Thì cả hai khu vực này chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên có mưa vừa, mưa to ở nhiều điểm vào lúc chiều tối.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 90 mm một đợt.
Có nơi còn trên 150 mm.
Người dân nơi đây cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh cũng như là ngập úng vùng trũng thấp.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn nhưng nền nhiệt trên cả hai khu vực này lại không cao.
Tại Tây Nguyên giao động là từ 20 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với khu vực Trung Bộ, tại đây chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Dịch chuyển xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Nên mưa rông sẽ tiếp tục duy.
Trì trên toàn khu vực.
Thời gian mưa thì có mưa vừa.
Cục bộ có mưa to, chủ yếu xuất hiện.
Vào khoảng chiều tối và sáng sớm.
Vùng mưa lớn tập trung ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Và phần Trung Trung Bộ.
Nên người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với nguy cơ sạt lở đất hay là ngập úng nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là từ 30 đến 33 độ.
Còn tại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mức nhiệt sẽ cao hơn đôi chút từ
đến 34 độ.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc.
Tại đây cũng chịu tác động của rãnh áp thấp.
Nên trong đêm nay có mưa rào.
Và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa là từ 30 đến 70 mm.
Có nơi còn trên 90 mm.
Sang ngày mai, khu vực có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt trong ngày ở ngưỡng mát mẻ.
Giao động là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Trên biển, khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Khiến tầm nhìn xa giảm xuống.
Từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tàu thuyền khi lưu thông cần chú ý.
Cảnh giác các hiện tượng như lốc xoáy.
Hay là gió mạnh.
Tại quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành trường gió đông đến đông nam.
Mạnh cấp 3, cấp 4.
Còn quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo.
Đều không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng sớm nhiều mây.
Có lúc có mưa.
Ngày mây nắng gián đoạn.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 32 độ.